Tiếp tục với một số tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Vào ngày 12 tháng 11, Công an huyện Quế Phong, tỉnh Nghệ An cho biết đơn vị đang hoàn tất hồ sơ xử lý hai đối tượng.
Về hành vi vận chuyển trái phép một bánh heroin.
Vào tối ngày 10 tháng 11, công an huyện Quế Phong phát hiện đối tượng Lang Thanh Luân và Hà Thị Mỹ Duyên cùng chú tại huyện Quế Phong.
Thuê xe vận chuyển ma túy đi Hà Nội giao dịch.
Đến 7 giờ 30 phút ngày 11 tháng 11, lực lượng chức năng bắt giữ hai đối tượng, tăng vật thu giữ gồm một bánh heroin có khối lượng gần 350 gram.
Và được biết Luân là đối tượng đã có hai tiền án về ma túy.